Số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh tay chân miệng đã liên tục gia tăng trong những ngày gần đây.
Theo các bác sĩ, bệnh tay chân miệng xuất hiện quanh năm.
Tuy nhiên, thời điểm nắng nóng thuận lợi hơn cho virus phát triển nên số trẻ nhập viện tăng cao.
Hàng trăm bệnh nhân nhập viện trong vòng một tuần tại khắp các địa phương.
Trong đó số ca cao nhất là Hà Nội, Nghệ An, Bình Định, Thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng Nghệ An có hơn 40 trẻ nhập viện sản nhi vì mắc bệnh chân tay miệng chỉ trong vài ngày.
Dù chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong, nhưng Bộ Y tế cảnh báo.
Bệnh chân tay miệng sẽ lây lan rất nhanh nếu không có biện pháp phòng ngừa.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh chân tay miệng, do đó phụ huynh cần chủ động giữ vệ sinh cho trẻ.
Rửa tay bằng xà phòng, rửa sạch đồ chơi, vật dụng.
Khi trẻ mắc bệnh cần đưa đi thăm khám và được thực hiện theo đúng hướng dẫn điều trị của bác sĩ.